Tại kỳ họp Hội đồng Nhân dân các tỉnh Điện Biên, Hậu Giang, Thái Bình, nhiệm kỳ
Đã bầu chức danh Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh. Sau đây là tổng hợp của truyền hình Nhân dân.
Tại kỳ họp thứ 15, Hội đồng Nhân dân tỉnh Điện Biên, ông Lê Thành Đô, Phó Bí thư Tỉnh ủy.
Phó Chủ tịch Thường trực Ủy ban Nhân dân tỉnh Điện Biên, được bầu giữ chức Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Điện Biên.
Nhiệm kỳ 2016-2021, miễn nhiệm chức vụ Ủy ban nhân dân tỉnh nhiệm kỳ 2016-2021 đối với ông Mùa A Sơn.
trước đó ngày mười bốn tháng mười đại hội đảng bộ tỉnh điện biên lần thứ mười bốn nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm
Đã bầu ông Mùa A Sơn vào Ban Thường vụ Tỉnh ủy, giữ chức Phó Bí thư Thường trực Tỉnh ủy Điện Biên.
Các đại biểu tại kỳ họp thứ 18 Hội đồng Nhân dân tỉnh Hậu Giang khóa 9.
Nhiệm ký 2016-2021.
Đã thống nhất bầu bổ sung ông Đồng Văn Thanh, Phó Bí thư Tỉnh ủy, Phó Chủ tịch Thường trực Ủy ban nhân dân tỉnh Hậu Giang.
giữ chức chủ tịch ủy ban nhân dân tỉnh nhiệm kỳ hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi một
Ngoài ra, Hội đồng Nhân dân tỉnh bầu bổ sung ông Trần Văn Huyến, Phó Bí thư Tỉnh ủy Hậu Giang.
giữ chức chủ tịch hội đồng nhân dân tỉnh hậu giang nhiệm kỳ hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi một
Miễn nhiệm chức danh Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh nhiệm kỳ 2016-2021 đối với ông Lê Tiến Châu.
người vừa đắc cử chức bí thư tỉnh ủy hậu giang nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm
Miễn nhiệm chức danh Chủ tịch Hội đồng nhân dân tỉnh Hậu Giang nhiệm kỳ 2016-2021 đối với ông Huỳnh Thanh Tạo do nghỉ hưu theo quy định.
tại kỳ họp hội đồng nhân dân tỉnh thái bình khóa mười sáu nhiệm kỳ hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi một
Đã chính thức bầu ông Nguyễn Khắc Thận.
Phó Bí thư Tỉnh ủy, Phó Chủ tịch thường trực phụ trách điều hành hoạt động Ủy ban nhân dân tỉnh.
giữ chức vụ chủ tịch ủy ban nhân dân tỉnh khóa mười sáu nhiệm kỳ hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi một
Trước đó, Hội đồng Nhân dân tỉnh đã miễn nhiệm chức vụ Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Thái Bình khóa 16.
Nhiệm kỳ 2016-2021. Đối với ông Đặng Trọng Thăng, nghỉ hưu theo chế độ hiện hành từ tháng 8 năm 2020.